Chủ động phòng chống bệnh viêm phổi cấp do virus nCoV trên địa bàn, Ủy ban nhân dân huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên vừa quyết định thành lập chốt kiểm dịch liên ngành tạm thời để giám sát hành khách tại xã Quảng Lâm.
Chốt kiểm dịch gồm các lực lượng phòng y tế, công an huyện, trung tâm y tế huyện, ubnd xã Quảng Lâm, thực hiện kiểm soát 24 trên 24 giờ tất cả các ngày trong tuần, kể cả thứ Bảy, Chủ nhật và ngày lễ, bắt đầu từ ngày 2 tháng 2 đến khi hết dịch.
Chốt kiểm dịch thực hiện giám sát hành khách di chuyển từ ngoài địa bàn vào huyện Mường Nhé, lập danh sách các trường hợp nghi ngờ chuyển về cơ sở cách ly để lấy mẫu xét nghiệm và quản lý theo quy định, khử trùng tiêu độc phương tiện vận chuyển hành khách qua chốt kiểm dịch, khuyến cáo hành khách tự theo dõi sức khỏe, hạn chế tiếp xúc nơi đông người, khi có triệu chứng viêm đường hô hấp cần tới cơ sở y tế nơi gần nhất để được tư vấn, chẩn đoán và cách ly y tế.